Tăng 5 người so với báo cáo ngày hôm trước. Trong đó, Quảng Bình 3 người, Quảng Trị 2 người, Bình Định 2 người, tăng 1 người, Phú Yên 7 người, tăng 4 người, Đắk Lắk 1 người. Mưa lũ cũng khiến 6 người mất tích, tăng 1 người so với báo cáo trước đó. Cụ thể Quảng Bình 1 người, Quảng Ngãi 3 người, Phú Yên 1 người, Kon Tum 1 người. Ngoài ra hơn 45.000 ngôi nhà bị sập đổ, cuốn trôi, ngập nước do mưa lũ gây ra, 12.000 hecta lúa hoa màu, cây trồng hàng năm, cây trồng lâu năm, cây ăn quả bị ngập.
Hiện, các tỉnh Hà Tĩnh, Quảng Bình, Quảng Trị, Thừa Thiên Huế nước đã rút hết.
Quảng Ngãi, Bình Định, Khánh Hòa, Ninh Thuận, Bình Thuận, Kon Tum, Gia Lai, Đắk Nông còn bị ngập cục bộ ở một số vùng trũng thấp.
Riêng tỉnh Phú Yên và Đắk Lắk, nước đang rút chậm nên vẫn còn bị ngập.
Bên cạnh đó, mưa lũ cũng khiến hơn 43.000 gia súc gia cầm bị chết cuốn trôi.
Nhiều tuyến đê, tuyến đường bị hư hỏng, giao thông bị chia cắt.
Lực lượng chức năng mới khắc phục tạm thời được một số tuyến đường để người dân đi lại.
Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai yêu cầu các địa phương tiếp tục theo dõi diễn biến của mưa lũ.
Chủ động di rời dân ra khỏi khu vực có nguy cơ xảy ra lũ quét, sạt lở đất, ngập úng.
Các địa phương cần liên tục kiểm tra an toàn hồ chứa, bảo đảm an toàn đập và hạ du.
Nhất là các hồ đang xả lũ, tổ chức công tác khắc phục hậu quả, tổ chức đánh giá thống kê tình hình thiệt hại.
Trong sáng nay tại Hà Tĩnh, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh cùng đoàn công tác đã đến thăm và tặng quà cho các gia đình chính sách khó khăn.
Trao học bổng cho các cháu học sinh nghèo vượt khó học giỏi ở hai huyện Cẩm Xuyên và Hương Khê.
Đây là hai huyện chịu thiệt hại nặng nề nhất do mưa lũ của tỉnh Hà Tĩnh.
Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh cùng các thành viên trong đoàn đã đến thăm và tặng quà cho 20 hộ gia đình chính sách khó khăn.
Và 10 giáo viên tiêu biểu bị ảnh hưởng nặng nề trong đợt mưa lũ vừa qua tại xã Cẩm Duệ, huyện Cẩm Xuyên.
Thăm và tặng quà 5 hộ gia đình bị thiệt hại nặng nề trong trận lũ lụt vừa qua tại xã Lộc Yên, huyện Hương Khê.
Trao 600 suất quà dụng cụ học tập cho các trường học, 200 suất học bổng cho các học sinh và trao 30 suất quà cho các hộ chính sách khó khăn trên địa bàn huyện Hương Khê.
Phó Chủ tịch nước mong bà con tiếp tục giữ vững tinh thần đoàn kết, giúp đỡ nhau, đặc biệt trong những lúc khó khăn hoạn nạn.
Đảng, nhà nước và chính quyền các cấp luôn luôn sát cánh hỗ trợ nhân dân trong mọi hoàn cảnh.
Phó Chủ tịch nước cũng ghi nhận đánh giá cao sự chủ động ứng phó cứu trợ, khắc phục lũ lụt của địa phương.
Lưu ý chính quyền các cấp tập trung khắc phục hậu quả mưa lũ, sớm triển khai sản xuất ổn định đời sống nhân dân.
Tạo điều kiện tối đa về cơ sở vật chất để dạy và học, tăng cường bảo đảm an ninh trật tự và bình ổn giá cả.
Các mặt hàng thiết yếu, bảo đảm vệ sinh, phòng chống dịch bệnh và xử lý kịp thời các vấn đề mới nảy sinh sau khi lũ rút.
Liên quan đến tình hình xả lũ của các hồ chứa thủy điện, Tập đoàn Điện lực Việt Nam EVN cho biết.
Các hồ thủy điện An Khê và Sông Tranh 2 hiện đã ngừng xả lũ theo chỉ đạo của tỉnh Gia Lai và Quảng Nam.
Đến cuối giờ chiều qua ngày 5 tháng 11, có 8 hồ chứa thủy điện của các đơn vị thuộc EVN đang điều tiết xả lũ.
Cụ thể, 8 hồ thủy điện đang điều tiết xả lũ gồm Vĩnh Sơn A, sông Ba Hạ, sông Hinh, Buôn Tua Sa, Buôn Khuốp, Srekop, Srepok Ba, Đơn Dương và Đại Ninh.
Trong quá trình vận hành điều tiết hồ chứa thủy điện.
Các công ty thủy điện thuộc EVN đã phối hợp chặt chẽ với chính quyền địa phương.
Tuân thủ những quy định của quy trình vận hành liên hồ chứa và thực hiện xả điều tiết.
Theo chỉ đạo của Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn các địa phương.
Hiện các hồ thủy điện An Khê và sông Tranh 2 đã ngừng xả lũ theo chỉ đạo của tỉnh Gia Lai và tỉnh Quảng Nam.
Xin được tiếp tục chương trình với các thông tin quan trọng khác.
Hôm nay tại thành phố Hải Phòng, đồng chí Nguyễn Thiện Nhân.
Ủy viên Bộ Chính trị, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Đã có buổi làm việc với lãnh đạo thành phố Cảng về phát triển đô thị thông minh.
Phát biểu định hướng, đồng chí Nguyễn Thiện Nhân cho biết.
Thành phố thông minh như một công cụ cho các thành phố lớn nói chung, trong đó có Việt Nam thực hiện.
Các đô thị nói chung đóng góp 80 đến 90% tỷ lệ kinh tế của quốc gia.
Thành phố trực thuộc Trung ương và hai tỉnh Bình Dương, Đồng Nai có diện tích 5,5% trên tổng diện tích cả nước.
Nhưng đóng góp tới 52% GDP cả nước.
Và 72% về thuế.
Nếu quan tâm đúng mức đến việc phát triển các đô thị sẽ đóng góp rất lớn vào tổng sản phẩm quốc nội GDP.
Đô thị thông minh là xu hướng tất yếu của các đô thị và quyết tâm vào cuộc của mỗi địa phương.
Muốn thực hiện được đô thị thông minh phải có ứng dụng công nghệ thông tin.
Hải Phòng có thể hợp tác với tất cả các đối tác nước ngoài.
Để từ đó họ tư vấn về đô thị thông minh kết hợp với viễn thông nội địa để xây dựng đô thị thông minh.
Sau 5 năm sẽ hình thành hệ thống xương sống và sau 10 năm sẽ hình thành hiệu quả đô thị thông minh.
Mặt trận Tổ quốc sẽ tiếp tục hỗ trợ và hàng năm sẽ tổ chức hội thảo quốc gia về đô thị thông minh.
Từ đó mỗi tỉnh sẽ đưa ra kinh nghiệm thực hiện đô thị thông minh của mình.
Việt Nam đứng hàng thứ hai sau ASEAN về định hướng phát triển đô thị thông minh.
Để bảo đảm ổn định tỷ giá và thanh khoản của hệ thống ngân hàng.
Chính phủ chỉ đạo không tăng giá điện, giá dịch vụ y tế trong 2 tháng còn lại của năm 2019.
Đây là nội dung quan trọng đã được nêu rõ trong nghị quyết phiên họp Chính phủ thường kỳ tháng 10 vừa được Văn phòng Chính phủ thông báo.
Bên cạnh việc thực hiện không tăng giá điện, giá dịch vụ y tế trong 2 tháng còn lại của năm 2000.
Chính phủ cũng yêu cầu Bộ Tài chính tăng cường một loạt biện pháp như.
Đẩy mạnh công tác thanh tra kiểm tra chống thất thu ngân sách nhà nước, chống buôn lậu và gian lận thương mại dịp cuối năm.
Phối hợp với các địa phương đẩy mạnh triển khai chương trình bình ổn giá, phát triển hệ thống bán lẻ trên toàn quốc, nhất là tại các đô thị.
Những biện pháp này nhằm bảo đảm hàng hóa thiết yếu, tránh thiếu hàng, sốt giá trong dịp cuối năm. Kết quả thực hiện phải báo cáo Thủ tướng Chính phủ trong tháng 12 năm 2016.
Hôm nay ngày 6 tháng 11, ở phía Bắc có một bộ phận không khí lạnh đang di chuyển xuống phía Nam.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương, dự báo khoảng ngày và đêm ngày 8 tháng 11.
Bộ phận không khí lạnh này sẽ ảnh hưởng đến các tỉnh Bắc Bộ, trong đó có thủ đô Hà Nội, sau đó ảnh hưởng đến Bắc Trung Bộ.
Do ảnh hưởng của không khí lạnh, từ ngày và đêm mùng 8 tháng 11, ở Bắc Bộ có mưa rải rác.
sau tăng lên nhiều nơi và mở rộng xuống các tỉnh Bắc Trung Bộ. Gió chuyển hướng Đông Bắc trong đất liền cấp 3, vùng ven biển cấp 4, cấp 5.
Từ đêm ngày 8 tháng 11, ở các tỉnh Bắc Bộ trời chuyển rét, vùng núi có nơi rét đậm với nhiệt độ thấp nhất phổ biến từ 16 đến 19 độ C.
Vùng núi có nơi 13.
Hà Nội từ ngày và đêm mùng 8 tháng 11 có mưa, trời chuyển rét với nhiệt độ thấp nhất phổ biến là 17 đến 20 độ C.
Từ ngày và đêm ngày 8 tháng 11 ở Vịnh Bắc Bộ và khu vực Bắc Biển Đông, bao gồm cả quần đảo Hoàng Sa.
Có gió đông bắc mạnh cấp 6, cấp 7, giật cấp 8, cấp 9, biển động mạnh, sóng biển cao từ 2 đến 4 mét.

Niềm tin của người dân được tiếp tục củng cố và kỳ vọng tăng cao vào công cuộc chỉnh đốn Đảng lần này.
Nhưng không phải là không còn những băn khoăn trăn trở, vậy những băn khoăn trăn trở đó là gì?
Mời quý vị sẽ cùng đến với phần trình bày của biên tập viên Dương Trân. Xin mời anh.
Xin được cảm ơn biên tập viên Thùy Linh.
Vâng, kính thưa các đồng chí, thưa quý vị và các bạn.
Có thể khẳng định đây là kết quả đầu tiên trong thực hiện nhiệm vụ xây dựng chỉnh đốn Đảng đã được đề ra tại Đại hội Đảng lần thứ 12.
Và là bước đầu tiên triển khai thực hiện nghị quyết Trung ương 4 khóa 12 về tăng cường xây dựng chỉnh đốn Đảng.
Ngăn chặn đẩy lùi sự suy thoái về tư tưởng chính trị, đạo đức lối sống, những biểu hiện tự diễn biến, tự chuyển hóa trong nội bộ.
Với quan điểm nhìn thẳng vào sự thật, nói rõ sự thật, đánh giá đúng sự thật để đánh giá tình hình.
Kết hợp hài hòa chặt chẽ giữa xây và chống, lấy xây là nhiệm vụ cơ bản chiến lược, lâu dài, lấy chống là nhiệm vụ quan trọng cấp bách, đột phá.
Việc lần đầu tiên Ban Chấp hành Trung ương thống nhất đưa ra một cách có hệ thống 27 biểu hiện của suy thoái tư tưởng chính trị.
Đạo đức lối sống, tự diễn biến, tự chuyển hóa được nhân dân đồng tình đánh giá cao.
Bởi trên cơ sở những biểu hiện này, mỗi cán bộ đảng viên sẽ tự mình soi chiếu với bản thân và góp ý cho đồng chí, đồng nghiệp.
Nhưng quan trọng hơn cả, đó chính là những căn cứ, cơ sở để xử lý những cán bộ, đảng viên thoái hóa, biến chất. Việc Trung ương đưa ra 27 điểm của cái biểu hiện suy thoái và tự diễn biến, tự chuyển hóa thì đã thể.
Thể hiện cái bản lĩnh của Đảng, tức là chúng ta không sợ khuyết điểm mà sẵn sàng trình bày ra cho toàn xã hội biết là đấy, trong Đảng đang có những cái biểu hiện suy thoái và tự diễn biến, tự chuyển hóa như vậy.
So với cái trước thì cái này thì đúng là rất có tầm cỡ, có nội dung lớn.
Và mọi người đều tán thưởng và nghĩ rằng nghị quyết 4 này đó sẽ đi vào thực tiễn mạnh hơn.
Đồng thời, dư luận cũng rất chú ý tới 4 nhóm giải pháp với gần 30 nhiệm vụ cụ thể được đặt ra trong nghị quyết lần này.
Điểm đáng chú ý hơn cả là cần xác định được trách nhiệm cá nhân.
Trong từng công đoạn của công việc, từ đó hướng tới xây dựng quy định cụ thể.
Nhằm kiểm soát quyền lực của những người có chức có quyền.
Từ những điểm mới này, nhân dân kỳ vọng và quyết tâm xử lý triệt để và nghiêm minh những biểu hiện làm cho Đảng suy yếu.
Rất là sáng suốt, rất là mừng.
Phải nói là nếu như mà Trung ương đề ra mà thực hiện được thì cái đó là cái tuyệt vời.
Và chỉ mong rằng là chúng ta làm đến nơi đến chốn.
Là lời nói đi đôi việc làm, phải làm cương quyết, không để xảy ra những vụ như Trịnh Xuân Thanh hay là Vũ Huy Hoàng nữa.
Có thể nói nghị quyết Trung ương 4 lần này có nội hàm rộng hơn so với nghị quyết Trung ương 4 khóa 11.
Vừa đề cập đến những vấn đề cơ bản chiến lược lâu dài.
Vừa tập trung giải quyết những vấn đề cụ thể trọng tâm cấp bách trước mắt của công tác xây dựng chỉnh đốn Đảng.
Sau vụ việc kỷ luật đảng viên Vũ Huy Hoàng, niềm tin của người dân đối với công cuộc xây dựng chỉnh đốn Đảng tăng cao.
Nhưng vẫn còn những băn khoăn về việc làm thế nào để thực hiện nghị quyết đạt được hiệu quả như mong muốn, tránh hình thức qua loa, chiếu lệ.
Nếu căn cứ vào nhận định, suy thoái có cả nguyên nhân chủ quan và khách quan, nhưng chủ quan là chủ yếu.
Nhiều ý kiến cho rằng công cuộc chống suy thoái chính là công cuộc đấu tranh chống lại bản thân mình, nội bộ mình.
Như thế có nghĩa là để nghị quyết phát huy hiệu quả, trước hết cần thực hiện thật tốt giải pháp tự phê bình và phê bình.
Nhưng thẳng thắn mà nói, công tác tự phê bình và phê bình trong thời gian qua tác dụng chưa cao.
Có những cái cảnh, những cái hiện tượng là trù úm cái người phê bình mình bằng các hình thức khác nhau.
Cho nên là cái gam chính hiện nay vẫn là thấy đúng thì không dám bảo vệ, thấy sai thì không dám đấu tranh, dĩ hòa vi quý, tức là mình an phận.
Có ý kiến cảnh báo rằng khi triển khai nghị quyết phải cảnh giác với hiện tượng sử dụng các tiêu chí nhận diện suy thoái.
Tự diễn biến, tự chuyển hóa.
Rồi quy chụp, áp đặt với động cơ không trong sáng. Còn nếu mình không ngăn chặn được thì có thể dẫn tới những cái biểu hiện là để cho những thế lực cơ hội chính trị.
Rồi tham vọng quyền lực, thậm chí cả những phần tử địch có thể lọt vào hàng ngũ cơ quan lãnh đạo của Đảng, của nhà nước.
Thì điều đó là hết sức nguy hiểm.
Và những cái phần tử ấy, cơ hội chính trị, rồi tham vọng quyền lực ấy mà càng chui sâu.
Leo cao đấy thì cái sự phá hoại và cái sự nguy hiểm của những cái phần tử ấy còn lớn hơn rất nhiều.
Tất cả những cái chuyện đó đều có thể xảy ra, đều có thể sẽ được một cách vận dụng một cách nó không được đầy đủ.
Thậm chí nó còn méo mó và biến tướng.
Thêm một điều nữa cũng được dư luận hết sức quan tâm.
Đó là việc làm sao để cả hệ thống chính trị cùng vào cuộc thực hiện 4 nhóm giải pháp đề ra trong nghị quyết lần này.
Nhiều ý kiến cho rằng nếu như chỉ đề ra và chỉ làm cho có.
Đi ngược lại với mong muốn, kỳ vọng.
Lấy ví dụ từ các nhóm giải pháp trong nghị quyết Trung ương 4 khóa 11 để rút kinh nghiệm cho việc thực hiện nghị quyết lần này.
Đồng chí Nguyễn Túc cho rằng.

Giải pháp chung.
Đưa ra nhưng hiện nay chưa được thực hiện hoặc.
Thực hiện không đến nơi đến chốn.
Và đặc biệt là những giải pháp về vấn đề giải quyết lợi ích nhóm thì hầu như tức là chưa động đến những cái thế lực trong cái nhóm đó.
Tuy rằng chúng ta đã có một vài vụ án nhưng nó chưa làm tức là rung động trong xã hội chúng ta.
Xét cho cùng là sự chỉ đạo.
Từ trên xuống dưới chưa thật sát sao.
Có thể nói, công tác xóa đói giảm nghèo đối với địa phương và đồng bào dân tộc trong thôn bản. Tư duy vấn đề ở khía cạnh này cũng có ý kiến cho rằng sẽ là chưa đủ nếu như thiếu đi vai trò của nhân dân.
Trong việc giám sát thực hiện các giải pháp đề ra trong nghị quyết.
Chỉ khi phát huy sức mạnh tổng hợp của nhân dân thì sẽ làm lành mạnh hóa các quan hệ xã hội.
Là nền tảng, là môi trường để chúng ta thực hiện xây dựng, chỉnh đốn Đảng.
Bởi vì mỗi đảng viên vừa là đảng viên, vừa là người cán bộ lãnh đạo.
Khi Đảng cầm quyền, đồng thời cũng là một công dân.
Cho nên đảng viên, cán bộ, công dân phải là sự thống nhất là một.
Với nghị quyết Trung ương 4 khóa 12 về xây dựng Đảng vừa được ban hành.
Những biểu hiện của sự suy thoái, tự diễn biến tự chuyển hóa đã được nhận diện cụ thể đầy đủ, rõ ràng.
Các nhóm nhiệm vụ giải pháp đã được đề ra rất cụ thể.
Tất cả đã thể hiện quyết tâm cao của Ban Chấp hành Trung ương Đảng.
Đối với nhiệm vụ xây dựng Đảng trong sạch vững mạnh.
Điều quan trọng là tinh thần đó cần được truyền tới cấp ủy các cấp.
Mỗi cán bộ đảng viên để việc thực hiện nghị quyết đem lại hiệu quả thiết thực.
Và chỉ khi quyết tâm ấy biến thành hiện thực.
Thì chúng ta mới có thể hy vọng rằng khi nhìn lại việc thực hiện nghị quyết này.
Sẽ không nói lại một nhận định đã cũ là kết quả đạt được vẫn chưa như kỳ vọng.
Tới đây thì tôi xin được kết thúc phần trình bày của mình.
Xin mời biên tập viên Thùy Linh tiếp tục chương trình thời sự.
Chuyển sang với một số thông tin quốc tế đáng chú ý.
Liên quan đến cuộc bầu cử Tổng thống Mỹ.
Trong buổi meeting tại bang Nevada mới đây.
Ứng cử viên tổng thống của Đảng Cộng Hòa, ông Donald Trump.
Đã may mắn thoát hiểm sau khi xuất hiện nguy cơ đe dọa an ninh.
Ông Trump đã được các nhân viên an ninh đưa ra khỏi sân khấu an toàn.
Tại cuộc mít tinh ở Reno, bang Nevada.
Một số nhân chứng cho biết họ đã nghe thấy tiếng la hét.
Anh ta có súng, nhưng không ai trong số họ nhìn thấy vũ khí.
Tên của đối tượng tình nghi được xác định là Austin Crites.
Cảnh sát cùng các nhân viên an ninh.
Đã khống chế người đàn ông này và áp giải ra ngoài.
Sau khi xem xét hiện trường và tìm kiếm các khu vực xung quanh.
Các nhân viên mật vụ và cảnh sát Reno đã không tìm thấy vũ khí của người đàn ông này.
Được biết, ông Crites đã đến buổi meeting.
Và mang theo khẩu hiệu Đảng Cộng hòa chống lại Trump.
Sau khi tình hình ổn định.
Ứng cử viên Trump trở lại sân khấu và tiếp tục buổi diễn thuyết.
Về dự đoán kết quả cuộc bầu cử.
Những con số bầu cử mới công bố cho thấy.
Triệu người Mỹ đã bỏ phiếu sớm bầu chọn tổng thống kế tiếp.
Và con số này giúp những nhà phân tích đoán biết được.
Ứng cử viên nào có thể đang có lợi thế trong cuộc đua ngày càng xít sao.
Con số cử tri Mỹ bỏ phiếu sớm có nghĩa là khoảng 1/4 tổng số phiếu bầu.
Đã được cử tri đi bỏ.
Ngay cả khi hai ứng cử viên vẫn đang tranh thủ vận động.
Trong những giờ phút cuối cùng trước ngày bầu cử chính thức là mùng 8 tháng 11.
Những nhà phân tích chính trị nhận định rằng.
sự gia tăng số cử tri đi bỏ phiếu sớm
sẽ giúp đỡ những người mỹ bỏ phiếu sớm
Ở các bang Colorado, Nevada và Virginia.
Có lợi cho ứng cử viên Đảng Dân Chủ Hillary Clinton.
Tại những nơi này, Đảng Dân Chủ có nhiều nhân viên vận động tranh cử trên thực địa hơn.
Để thúc giục cử tri tiềm năng đi tới phòng phiếu.
Tuy nhiên, có những dấu hiệu cho thấy bà Clinton gặp trở ngại.
Ở những nơi khác thuộc vùng miền Trung của nước Mỹ.
Bao gồm bang Ohio, nơi mà số người đi bỏ phiếu sớm.
Ít hơn so với cuộc bầu cử tổng thống 4 năm trước.
Chỉ còn 2 ngày vận động tranh cử nữa trước khi hầu hết người Mỹ đi bỏ phiếu.
Những cuộc khảo sát cho thấy cuộc đua đang trở nên sít sao.
Giữa bà Clinton và ứng cử viên Đảng Cộng hòa Donald Trump.